Xác định việc ứng dụng công nghệ thông tin là một trong những giải pháp đột phá để nâng cao tính cạnh tranh của du lịch Việt Nam.
Ứng dụng công nghệ thông tin sẽ là công cụ hữu hiệu phục vụ ba nhóm đối tượng chính là người quản lý, nhà cung cấp dịch vụ và khách du lịch.
Trong thời gian tới, ngành du lịch sẽ ứng dụng công nghệ thông tin mạnh hơn nữa với việc xây dựng chiến lược chuyển đổi số, phát triển du lịch thông minh, phát triển chính quyền điện tử, đổi mới môi trường phục vụ, hỗ trợ doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo.
Xác định đột phá của du lịch là công nghệ, đi tắt đón đầu, cần phải phát triển du lịch thông minh đi liền với nhiều hoạt động ở góc độ quản lý nhà nước trong ứng dụng công nghệ mới.
Đối với du lịch Việt Nam, mục tiêu là phát triển mạnh, đóng góp GDP. Để thực hiện mục tiêu này, ứng dụng công nghệ là cách hay và nhanh nhất.
Trong cái xu hướng cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Ứng dụng công nghệ thông tin nó là một cái giải pháp vô cùng hữu hiệu, có thể nói là một cái giải pháp mang tính chất đột phá để thúc đẩy, hỗ trợ phát triển du lịch.
Các cơ quan quản lý về du lịch và liên quan có vai trò vô cùng quan trọng trong việc tạo ra một cái môi trường ứng dụng công nghệ có tính chất mở đường.
Cũng như là tạo ra cái khuôn khổ để các cái doanh nghiệp, khách du lịch, rồi các cái cơ quan quản lý cấp dưới, các cái khu, các cái điểm du lịch tham gia vào cái hệ thống thông tin du lịch mà có ứng dụng công nghệ thông tin.
Trên thế giới, xu hướng sử dụng dịch vụ trên Internet để quyết định cho các chuyến đi và nội dung hoạt động du lịch ngày càng tăng.
Tại Việt Nam, theo khảo sát của.
Công ty nghiên cứu thị trường QME, có 88% khách du lịch tra cứu thông tin qua mạng, trong đó 35% thường xuyên sử dụng mạng Internet để tìm kiếm thông tin du lịch.
Tra cứu Google Trends cho thấy từ khóa du lịch được tìm kiếm tăng 3 lần trong 5 năm gần đây.
Thông tin du lịch trong nước được tìm kiếm thường liên quan đến điểm đến, khách sạn, nhà hàng, kinh nghiệm du lịch.
Những yếu tố này là nền tảng thuận lợi để du lịch Việt Nam phát triển trong cách mạng công nghiệp 4.
Chúng tôi triển khai áp dụng các công nghệ, đặc biệt là các công nghệ liên quan tới công nghệ ứng dụng thông tin, phần mềm quản lý khách sạn vào trong mô hình vận hành, hoạt động và quản lý kinh doanh của resort hiện nay.
Liên quan tới khâu quản lý vận hành về phía resort thì đã giúp cho nhân viên có thể tập trung có nhiều thời gian hơn để lắng nghe và quan tâm đến các ý kiến của khách hàng.
Ngay từ đầu thì chúng tôi cũng đã ứng dụng thứ nhất là các cái trang thương mại điện tử, đặc biệt là những trang website bán những sản phẩm về công nghệ.
Thứ hai nữa là sau khi mà tiến hành một thời gian.
Thì chúng tôi ứng dụng các cái app mobile để cho các cái doanh nghiệp người ta, khách hàng có thể truy cập thông qua các mạng smartphone.
Ngoài ra thì ngay cách đây từ 7 năm trước thì chúng tôi đã làm một cái sàn thương mại điện tử để cho tất cả các nhà cung ứng của APT Travel cũng như các đại lý của APT Travel dùng có tài khoản để tự vào trong hệ thống để có thể xem được giá thành.
Có thể quản lý và quản lý về giá, quản lý về.
Sự phát triển của công nghệ đã thúc đẩy sự hình thành và phát triển nhiều loại hình kinh doanh du lịch trực tuyến mới, đặc biệt là công nghệ điện toán đám mây, dữ liệu lớn, công nghệ di động, mạng xã hội, kinh tế chia sẻ và các ứng dụng di động gắn với địa điểm đã tăng sự trải nghiệm của du khách và mang lại cơ hội lớn cho các doanh nghiệp nắm bắt được xu hướng.
Nhiều doanh nghiệp đang tập trung hàng đầu cho phát triển công nghệ và ứng dụng du lịch thông minh trong phát triển lữ hành.
Với doanh nghiệp thì hiệu quả là mục đích cuối cùng.
Hướng tới thuận lợi nhất cho khách hàng.
Khách hàng quan tâm truy cập nhanh chóng, tìm các sản phẩm tốt, chất lượng, giá rẻ.
Như vậy công nghệ phải song song với chất lượng sản phẩm tốt.
Theo chúng tôi, kết quả chúng tôi nghiên cứu thì hiện nay có rất nhiều công ty lữ hành đã ứng dụng cái công nghệ thông tin cũng như là khách sạn trong việc quản lý, trong công tác quản lý cũng như là quảng bá.
Quảng bá kể cả quảng bá khách sạn cũng như cái sản phẩm của khách sạn, rồi là quảng bá những cái sản phẩm gắn với công tác lữ hành.
Nhưng mà ở đấy nó chỉ là ở quy mô từng doanh nghiệp một, chứ nó không phải trên một cái chiến lược có tầm rộng bao phủ toàn quốc.
Thì cái điều đó thì nó mới hạn chế thế thôi.
Nhưng không phải cái điều đó không có nghĩa là các doanh nghiệp là không ứng dụng.
Các doanh nghiệp cũng nhận thức được cái việc là hiệu quả của việc ứng dụng công nghệ thông tin trong cái công tác của mình.
Ví dụ công tác lữ hành hoặc là trong công tác khách sạn.
Thông tin từ Bộ Công Thương.
Năm 2016, giao dịch trực tuyến giữa doanh nghiệp và người tiêu dùng đạt 5 tỷ đô la Mỹ, tăng 20% so với năm trước.
Trong đó gần một nửa người dùng internet có đặt dịch vụ khách sạn, vé máy bay, tour du lịch theo hình thức trực tuyến.
Con số này tiếp tục tăng mạnh trong năm 2017 và 6 tháng đầu năm 2018.
Việt Nam có số lượng người dùng internet tăng nhanh đang là thuận lợi lớn cho doanh nghiệp tham gia du lịch trực tuyến.
Rất nhiều người trẻ trước khi quyết định đi du lịch đều tìm hiểu thông tin.
Về nơi đến trên mạng, sau đó đặt vé, phòng và các dịch vụ khác trực tuyến.
Đặc biệt, xu hướng của giới trẻ trong nước hiện nay thích đi du lịch trải nghiệm đến những nơi xảy ra các sự kiện lớn được quảng bá trên phim ảnh. Trước đây thì còn tra cứu trên mạng, nghĩa là qua website các thứ này khác.
người dùng internet có đặt dịch vụ khách sạn vé máy bay tour du lịch theo hình thức trực tuyến

sau đó đặt vé phòng và các dịch vụ khác trực tuyến
đặc biệt xu hướng của giới trẻ trong nước hiện nay thích đi du lịch đều tìm hiểu thông tin
Hiện nay người ta đang ứng dụng rất là mạnh mẽ. Ứng dụng công nghệ trong các hoạt động du lịch trực tuyến sẽ mang lại lợi ích to lớn trong các khâu quảng bá, cung cấp dịch vụ.
Hoạt động này cũng đem lại nhiều tiện lợi cho du khách, kết nối trực tiếp giữa doanh nghiệp với doanh nghiệp, doanh nghiệp với du khách.
Nếu như cơ quan quản lý ứng dụng cái phần mềm về để không chỉ là cập nhật các văn bản mà còn đưa ra những cái điểm tham quan, quản lý điểm tham quan, điểm đến, giới thiệu các doanh nghiệp đủ tiêu chuẩn.
Bây giờ rất nhiều những doanh nghiệp gọi là doanh nghiệp không đủ tư cách pháp nhân vẫn kinh doanh, gọi là kinh doanh chui.
Thế thì khách hàng cũng không biết là doanh nghiệp nào đủ uy tín để có thể lựa chọn được cái.
Cái đơn vị mua cung ứng cho khách hàng một cách tốt nhất và uy tín nhất thì nếu như mà cơ quan quản lý có được những cái phần mềm mà đáp ứng được sự truy cái để dùng.
Khách hàng dùng truy cập vào đó để biết được là doanh nghiệp lữ hành nào là đạt tiêu chuẩn, doanh nghiệp nào là không có trên trong cái hồ sơ quản lý của cơ quan quản lý nhà nước.
Thì đấy là những doanh nghiệp mà đang kinh doanh chưa phù hợp với pháp luật.
Thế thì tôi nghĩ rằng ngoài ra điểm đến thì cũng.
Cần phải quản lý một cách rõ ràng.
Đối với hãng lữ hành, không chỉ là hãng lữ hành đâu mà du khách còn chưa biết các cái điểm đến đó nó được hay ho ra làm sao, chi tiết như nào.
Nếu như mà có một cái app cho các điểm tham quan đấy thì các hãng lữ hành cũng như du khách có thể tìm hiểu thông tin trước khi mà người ta sử dụng các cái dịch vụ đó và khai thác cái dịch vụ đó.
Đấy là một cái rất tốt.
Hiện nay một cái bước tiến được đánh giá rất cao.
Đó là các cái thủ tục về đăng ký cấp thẻ hướng dẫn viên du lịch, quản lý đội ngũ hướng dẫn viên du lịch đều thực hiện qua mạng.
Và cái việc mã hóa thành cái gọi là cái từ chuyên môn gọi là QR code đấy, mã hóa để mà quản lý tất cả các cái thông tin dữ liệu về hướng dẫn viên, về trình độ rồi các cái tuyến.
Mà hướng dẫn viên hành nghề rồi các cái thông tin liên quan đến hướng dẫn viên đều được quản lý trên mạng.
Được cái thời hạn của mở thẻ rồi vân vân, tất cả các cái nội dung data về hướng dẫn viên đều được việc cấp thẻ qua mạng hết.
Thì đấy là cái bước mà chúng tôi cho rằng là đã ứng dụng rất tốt công nghệ thông tin trong cái thủ tục hành chính.
Theo báo cáo chỉ số thương mại điện tử Việt Nam.
Tốc độ tăng trưởng thương mại điện tử của Việt Nam năm 2017 đạt trên 25.
và tốc độ này có thể được duy trì trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi năm
Đáng chú ý, tốc độ tăng trưởng của du lịch trực tuyến lên tới 50%, gấp đôi tốc độ tăng trưởng chung của thương mại điện tử.
Một khảo sát với khách du lịch quốc tế đến Việt Nam năm 2017 cho thấy.
Có tới 71% du khách tham khảo thông tin điểm đến trên Internet.
Và 64% đặt chỗ và mua dịch vụ trực tuyến.
Trong chuyến đi đến Việt Nam. Với sự phát triển chung của thương mại điện tử và du lịch.
Các tỷ lệ này sẽ tiếp tục tăng mạnh trong giai đoạn tới.
Việc tuyên truyền quảng bá vẫn còn hơi ít.
Thế đâm ra là các doanh nghiệp lữ hành cũng như là khách hàng đôi khi còn chưa biết.
Đương nhiên tôi biết rằng có những cái rất là khó khăn.
Nhưng mà tôi kỳ vọng làm sao là sự tuyên truyền được rộng rãi hơn để cho các doanh nghiệp biết nhiều hơn.
Ví dụ như.
Bây giờ nếu hỏi 100 doanh nghiệp lữ hành mà hỏi có biết được cái trang web của hướng dẫn viên không?
Để vào đấy tìm kiếm rồi tìm hướng dẫn trên đấy.
Thì có lẽ cũng phải có dưới 3-4 doanh nghiệp không biết cái trang web đó.
Vì vậy là cần phải có truyền thông nhiều hơn.
Việc chú trọng ứng dụng công nghệ thông tin trong phát triển du lịch đã và đang được đẩy mạnh.
Tuy nhiên, hệ thống chính sách để tạo ra khuôn khổ pháp lý để việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Sử dụng thông tin.
Bảo mật thông tin.
Cũng như là khai thác.
Chia sẻ thông tin cho đến nay chưa có một văn bản quy định cụ thể.
Bên cạnh đó.
Nhận thức của các bên cũng chưa đầy đủ để các cơ quan quản lý trung ương đến địa phương đảm bảo độ tương thích.
Cũng như là ứng dụng đồng bộ.
Tính đồng bộ nó sẽ cần một thời gian dài hơn.
Việc tiếp theo trong cái giai đoạn tiếp theo.
Trong cái đề án mà ứng dụng công nghệ thông tin của ngành.
Là phải kết nối các cái đầu mối.
Các cái doanh nghiệp, các bên, các cái nên sử dụng cái công nghệ thông tin này vào một cái hệ thống chính, vào cái hệ thống này thì nó mới phát huy được cái hiệu quả công nghệ thông tin.
Thế thì cái khó khăn ấy là thứ nhất ấy, thì bản thân của mỗi đơn vị, các cái đơn vị ứng dụng đã rất là khác nhau.
Mà khi khác nhau thì kết nối vào hệ thống thì nó sẽ kết.
Tính tương thích là nó chưa sẵn sàng.
Chính vì vậy mà cần phải có một cái quá trình.
Thứ hai nữa là cho đến nay chúng ta chưa phát triển một cái hệ thống mô hình hệ thống tổng thể mà nó vẫn còn rời rạc đơn lẻ cũng như là nó còn khập khiễng giữa các cái khâu quá trình.
Vì vậy mà nó chưa thông suốt.
Đây là cần phải có một cái sự đầu tư cũng như là sự phát triển cả về lực lượng nhân lực.
Cả về phần mềm, cả về phần cứng và phần mềm cũng như là hệ thống chính sách.
Việt Nam đang đứng trước sự phát triển lớn mạnh của thương mại điện tử toàn cầu, trong đó có lĩnh vực du lịch.
Hướng tới cung cấp dịch vụ, sản phẩm cho khách hàng một cách thuận lợi nhất, chi phí thấp nhất.
Đó chính là biểu hiện rõ rệt nhất của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Việt Nam đang phát triển kinh tế mạnh mẽ và rõ ràng không thể đứng ngoài cuộc.
Du lịch Việt Nam đang được Đảng và Nhà nước khẳng định phát triển thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Để phát triển thành ngành kinh tế mũi nhọn phải thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Trong đó cần ưu tiên phát triển du lịch trực tuyến, ứng dụng công nghệ trong các hoạt động du lịch trực tuyến sẽ mang lại lợi ích to lớn trong các khâu quảng bá, cung cấp dịch vụ.
Du lịch trực tuyến sẽ tạo điều kiện thuận lợi nhất cho du khách, tạo kết nối trực tiếp giữa doanh nghiệp với doanh nghiệp, giữa doanh nghiệp với du khách.